sự ngạc nhiên thể hiện rõ trên khuôn mặt

Chứ phải không đâu. Hôm nay chị gặp thì chị thấy chắc là lần đầu tiên ấy, thì thực ra trẻ con bây giờ.
đi đây chị nói chuyện với em
Khó chịu như thế, đâm ra là.
Chị mới ra chị.
đẩy viên làm quá đáng thế
Chị ạ, không biết là chị đang cần tìm sản phẩm gì ạ? Cô ơi, mẹ con tôi vào phải được một lúc rồi mà cô vẫn chưa ra đây.

Hai vị khách nữ vừa bước vào cửa đã nghe thấy to tiếng của cô bé. Sự ngạc nhiên thể hiện rõ.

Nhưng hai cô gái vẫn tiếp tục chọn đồ.

Miệt thị nhân viên bán hàng.

cô nhìn là sao đúng được cô ra chính đẩy tôi
Lặng trước câu chuyện này, vị.

Nhân viên bán hàng.
Mắt cô nhìn làm sao đúng được, cô ra chính đẩy tôi. Cả hàng này, cửa hàng này đều chứng kiến em từ đầu đến cuối để ý cho em rồi. Mẹ ơi, cô đẩy con. Một cuộc tranh luận ngoài ý muốn đã khiến vị khách hàng thực sự muốn bỏ đi.
không biết là mọi người thấy sao đây
Chỉ là phản ứng bình thường của mình khi mà gặp hành động.
Mà mình thấy không chấp nhận được.
So với những hành động thông thường.
Của một đứa bé và của một người.
Còn hết trong cộng đồng thôi.
Thì mình sẽ không để cho con mình được xảy ra những trường hợp như thế này.
Lần này khách hàng là một bà mẹ cùng các con vào. Cô hỏi con là cô đã làm gì con chưa?
cảm ơn các bạn đã theo dõi

cảm ơn các bạn đã theo dõi

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
cảm ơn các bạn đã theo dõi